Ngày mai ngày 4 tháng 6 sẽ bước vào phiên chất vấn đầu tiên của kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Và trước khi Quốc hội bước vào phiên chất vấn, cử tri cả nước đã có nhiều ý kiến đánh giá.
Nhìn lại việc thực hiện lời hứa của các đại biểu Quốc hội trong kỳ họp lần trước.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Nhìn chung, cử tri đánh giá cao các hoạt động của Quốc hội, các cơ quan của Quốc hội và các đại biểu Quốc hội.
Hoạt động tiếp xúc cử tri của đại biểu Quốc hội nói chung và đại biểu Quốc hội là các lãnh đạo Đảng.
Nhà nước nói riêng có hiệu quả cao, tạo niềm tin tưởng trong cử tri và nhân dân cả nước. Nói chung mà cái hoạt động của Quốc hội ấy thì so với trước là cũng có nhiều cái mà thay đổi tốt. Những cái tư lệnh ngành hay là các cái người đứng đầu ở những cái bộ ngành, cơ quan khi mà được.
Đại biểu Quốc hội chất vấn và có những cái chương trình hành động thì nói chung là cũng là thực hiện tương đối tốt. Bên cạnh đó, cử tri cũng còn nhiều vấn đề băn khoăn trăn trở.
Mong muốn sẽ được đưa ra thảo luận, tranh luận và giải trình trong phiên chất vấn tới đây của kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Có ba cái vấn đề mà bản thân tôi đang trăn trở là giáo dục là một.
Thứ hai là vấn đề an ninh năng lượng.
Và chủ yếu là các cái điện phát điện than.
Thứ ba là vấn đề kỹ thuật nói chung, là vì những cái vấn đề ấy nó ngốn rất nhiều tiền và nó động đến dân sinh rất lớn.
Tức là ba vấn đề lớn ấy tôi rất trăn trở và tôi mong là Quốc hội là đi vào những cái ấy.
Và có bài bản và tính toán thật đầy đủ để rút ra những cái quyết sách mà nó có tính chất quyết định.
đó là một cái vấn đề mà bản thân tôi đang chăn trở là giáo dục là một
Trong 3 ngày tiếp theo của kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14 sẽ diễn ra phiên chất vấn và trả lời chất vấn của các đại biểu Quốc hội.
Cử tri mong muốn sẽ được lắng nghe những tranh luận, những ý kiến giải trình của các tư lệnh ngành.